Sau 10 ngày xảy ra sự cố sạt trượt trong hầm đường sắt Bãi Gió, gây ách tắc giao thông trên toàn tuyến qua đèo Cả.
Nhiều giải pháp khắc phục sự cố đã được chủ đầu tư và ngành đường sắt khẩn trương triển khai.
Để có thể thông lại tuyến đường sắt ngày 22 tháng 4.
Tại hiện trường, đội ngũ công nhân kỹ sư hối hả khoan neo, dựng khung, tăng kết cấu vỏ hầm.
Và các mũi khoan từ phía đỉnh xuống vị trí sụt để bơm bê tông gia cố.
Đây được xem là giải pháp có ưu điểm xử lý dứt điểm các vị trí sạt lở.
và nguy cơ sạt lở cao trên tinh thần huy động lực lượng nhanh nhất, giải pháp sáng tạo nhất.
An toàn tuyệt đối cho cán bộ, kỹ sư, công nhân và tập trung nguồn lực cao nhất cho thi công.
24 trên 24 giờ theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để khắc phục nhanh nhất các điểm sạt lở hầm Bãi Gió với chiều dài hơn 20 mét.
Khối lượng đất đá khoảng 180 mét khối, hàng trăm cán bộ kỹ sư công nhân cùng thiết bị máy móc chuyên dụng.
Triển khai 3 mũi thi công cả ngày lẫn đêm, phấn đấu thông tuyến dự kiến vào ngày 22 tháng 4 tới.